Sau đây là thông báo hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Sau 3 ngày, từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 5, làm việc khẩn trương, nghiêm túc, đầy tinh thần trách nhiệm.
Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã bế mạc ngày 18 tháng 5.
Hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã ra thông báo hội nghị.
Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn thông báo.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Tại thủ đô Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 họp hội nghị lần thứ 9.
Để thảo luận cho ý kiến về các nội dung đề cương chi tiết báo cáo chính trị.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Đề cương chi tiết báo cáo 5 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm giai đoạn hai nghìn mười.
kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm giai đoạn hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi

Đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng trình Đại hội 14 của Đảng.
Đề án tổng kết chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Báo cáo kết quả công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng năm 2023.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2024, công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và có các bài phát biểu quan trọng khai mạc, bế mạc hội nghị.
Về tư tưởng chỉ đạo, định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng ghi nhận, đánh giá cao sự khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm.
Của các tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội và tiểu ban điều lệ đảng.
Trong việc xây dựng, chuẩn bị dự thảo các đề cương báo cáo.
Các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng dành nhiều thời gian nghiêm túc thảo luận kỹ lưỡng.
Góp nhiều ý kiến sâu sắc, toàn diện, có giá trị vào dự thảo các đề cương báo cáo.
Trung ương nhấn mạnh, dự thảo các văn kiện phải thực sự xứng tầm trình đại hội.
Thể hiện được ý chí và sức mạnh vươn lên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong thời kỳ phát triển mới, xác định đúng đắn những chủ trương, định hướng và các quyết sách lớn.
Quá trình chuẩn bị văn kiện cần phải căn cứ vào kết quả thực hiện nghị quyết.
Đại hội 13, các nghị quyết của Trung ương, tổng kết 40 năm đổi mới, 15 năm thực hiện điều lệ.
Và cương lĩnh của Đảng bổ sung phát triển năm 2011 và thực tiễn tình hình đất nước.
Để đánh giá khách quan, khoa học, toàn diện các vấn đề.
Xác định đúng đắn các quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ.
Và các giải pháp chủ yếu, đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm và đột phá chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Ban chấp hành Trung ương Đảng yêu cầu các tiểu ban văn kiện nghiêm túc tiếp thu ý kiến của hội nghị.
Khẩn trương hoàn thiện các đề cương, bảo đảm sự thống nhất giữa các báo cáo.
Nhất là về chủ đề, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo và mục tiêu tổng quát.
Trên cơ sở đó, sớm bắt tay xây dựng dự thảo các văn kiện một cách ngắn gọn, xúc tích.
Rõ ràng, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra.
Về chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đánh giá cao công tác chuẩn bị, tờ trình.
Và đề án tổng kết việc thực hiện chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Trung ương xác định đây là công việc hệ trọng, cần sớm triển khai thực hiện với tinh thần.
Tiếp tục đổi mới theo hướng thiết thực, hiệu quả, phát huy tinh thần trách nhiệm, thẳng thắn.
Trung ương đã nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến thiết thực, cụ thể, toàn diện.
Sâu sắc vào tờ trình và dự thảo chỉ thị của Bộ.
Trong đó tập trung làm rõ mục đích, yêu cầu, nội dung đại hội đảng bộ các cấp.
Và công tác chuẩn bị nhân sự, bầu cử cấp ủy, đặc biệt là việc ra soát, lựa chọn, giới thiệu.
Và bầu những nhân sự thật sự xứng đáng, đủ tiêu chuẩn, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số của cấp ủy, cấp tỉnh, thành phố.
Tiêu chuẩn độ tuổi tham gia cấp ủy tỉnh, thành phố. Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Giao Bộ Chính trị khẩn trương chỉ đạo, sớm hoàn chỉnh và ban hành chỉ thị để định hướng cho toàn Đảng.
Chuẩn bị và tiến hành thành công đại hội các cấp và đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Về công tác cán bộ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã dân chủ thảo luận, kỹ lưỡng xem xét.
Và thống nhất cao về phương án kiện toàn chức danh Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026 để Đảng đoàn Quốc hội giới thiệu.
Với Quốc hội xem xét, quyết định tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Với tỷ lệ số phiếu tín nhiệm cao, Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu bổ sung 4 ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
Gồm các đồng chí.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban chấp hành Trung ương Đảng quyết định để đồng chí Trương Thị Mai thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 để nghỉ công tác.
Vì đã có vi phạm về các điều đảng viên không được làm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Thanh Hải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Thi hành kỷ luật đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang và đồng chí Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết.
Thống nhất, phát huy những kết quả quan trọng toàn diện đã đạt được, nỗ lực phấn đấu vượt qua.
Mọi khó khăn, thách thức, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ và an ninh quốc gia.
Hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra cho năm 2024 và cả nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng. Thưa quý vị, sáng
Bế mạc hội nghị. Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành hội nghị. Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị đối với các ý kiến thảo luận của Trung ương tại hội nghị.
Ban chấp hành Trung ương thông qua nghị quyết Hội nghị Trung ương 9.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết hội nghị đã thống nhất cao.
Về tư tưởng chỉ đạo, định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng theo hướng bảo đảm sự thống nhất.
Giữa các báo cáo, nhất là về chủ đề, quan điểm tư tưởng chỉ đạo.
Và mục tiêu tổng quát, trên cơ sở đó sớm bắt tay xây dựng dự thảo các văn kiện.
Theo kế hoạch đã đề ra, trình bày ngắn gọn, xúc tích, rõ ràng, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra.
Dự thảo các văn kiện phải thực sự xứng tầm để trình đại hội.
Thể hiện được ý chí và sức mạnh vươn lên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong thời kỳ phát triển mới, với khí thế mới, động lực mới.
Cũng như thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức mới đan xen.
Quyết tâm xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, dân chủ, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Xác định đúng đắn những chủ trương định hướng và các quyết sách lớn.
Bảo đảm thực hiện thành công sự nghiệp tiếp tục đẩy mạnh đổi mới toàn diện và đồng bộ.
Xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Trong 5 năm tới, để đến năm 2030, tức là 100 năm kỷ niệm ngày thành lập Đảng.
Và tầm nhìn đến năm 2045, 100 năm ngày thành lập nước.
Tổng Bí thư yêu cầu quá trình chuẩn bị các văn kiện phải căn cứ vào kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 13.
Tổng kết 40 năm đổi mới, 15 năm thực hiện điều lệ và cương lĩnh của Đảng.
Bổ sung phát triển năm 2011, đồng thời đánh giá một cách khách quan.
Khoa học toàn diện các vấn đề, nhất là những vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Phân tích sâu sắc các nguyên nhân, dự báo có cơ sở khoa học tình hình đất nước, khu vực và thế giới.
Xác định đúng đắn các quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và các giải pháp chủ yếu.
Đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm và đột phá chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Ví dụ như phải chăng sau 40 năm đổi mới.
Chúng ta đã thực sự hình thành được một lý luận về đường lối đổi mới ở Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ này, cần phải tập trung ưu tiên thực hiện thật tốt 12 định hướng phát triển đất nước.
Và 6 nhiệm vụ trọng tâm như trong đề cương báo cáo chính trị đã nêu.
Và đặc biệt là nên chăng trong giai đoạn phát triển mới.
Vẫn cần tiếp tục triển khai thực hiện ba đột phá chiến lược đã được Đại hội 13 của Đảng đề ra.
Cần tập trung vào những nội dung rất then chốt, cụ thể hơn, hiện thực hơn.
Ví dụ như làm sao xây dựng và thực hiện đồng bộ thể chế, chính sách.
Để thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Khuyến khích tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đột phá phát triển.
Đổi mới căn bản toàn diện công tác cán bộ.
Thu hút, bồi dưỡng, phát triển, trọng dụng nhân tài.
Và xây dựng kết cấu hạ tầng cho chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, chuyển đổi năng lượng.
Để thực sự tạo ra một đột phá phát triển mới.
Đồng thời cần đi sâu phân tích, đánh giá.
Việc triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ 5 năm.
Khẳng định những kết quả thành tựu đã đạt được.
Chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại và nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Làm rõ những nội dung mới, những nhân tố mới tốt hơn, tích cực hơn của nhiệm kỳ khóa 13.
So với các nhiệm kỳ trước, dự báo khả năng thực hiện cương lĩnh, mục tiêu chiến lược phát triển đất nước.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Chú trọng làm rõ những vấn.
Đề lớn quan trọng liên quan đến phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội nhanh và bền vững.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại, xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thực sự trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Tại hội nghị, Trung ương đã tập trung thảo luận dân chủ cho ý kiến chỉ đạo đối với việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Trung ương đã đóng góp nhiều ý kiến cụ thể.
Đáng vào tờ trình và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị, tập trung thảo luận, phân tích, tạo sự đồng thuận cao những nội dung Bộ Chính trị xin ý kiến.
Tổng Bí thư yêu cầu đây là công việc hệ trọng cần sớm được triển khai thực hiện.
Với tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng thiết thực hiệu quả, phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Bảo đảm tăng cường đoàn kết, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức đảng và đảng viên.
Cấp ủy Đảng cần quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo việc thảo luận, góp ý vào các dự thảo văn kiện của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14.
Và đại hội đảng bộ cấp trên, đồng thời chuẩn bị thật tốt các báo cáo của cấp ủy cấp mình.
Việc chuẩn bị đại hội Đảng bộ các cấp phải gắn liền với thực hiện nhiệm vụ thường xuyên, bảo đảm hiệu quả cao.
Chú ý phát hiện, giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra, nhất là những vấn đề gây bức xúc trong nhân dân.
Công tác chuẩn bị nhân sự và bầu cử cấp ủy.
Phải thực sự theo đúng điều lệ, quy chế, quy định của Đảng, rà soát thật kỹ để lựa chọn, giới thiệu.
Và bầu được những đồng chí thật sự xứng đáng, đủ tiêu chuẩn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới, tình hình mới.
Chú ý phát triển giới thiệu những nhân tố mới có triển vọng, bảo đảm tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc. Ban Chấp hành Trung ương giao cho.
Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị Ban Cán sự Đảng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan liên quan phối hợp chặt chẽ, khẩn trương hoàn thiện hồ sơ bảo đảm đúng quy trình theo quy định của pháp luật. Nêu rõ Đảng đoàn Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội ủng hộ đề xuất bổ sung chương trình của Chính phủ nhưng cần quán triệt quan điểm của Trung ương.
Những vấn đề đã chín, đã rõ, được thực tiễn kiểm nghiệm chứng minh, đồng thời phải đầy đủ hồ sơ, tài liệu, các căn cứ và có đủ thời gian cho các cơ quan của Quốc hội tổ chức thẩm tra báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội.
Những vấn đề vượt thẩm quyền phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền.